Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.

bố làm nghề trài lưới mưu sinh mẹ bệnh tật ngôi nhà đang ở cũng đã bị sập trong cơn lũ dữ năm hai nghìn mười sáu

không chỉ riêng em thương gần năm mươi học sinh khối tiểu học của xóm cồn chim đều rất ngoan ngoãn hiếu học

cứ mỗi năm một lần các thầy giáo cô giáo của trường tiểu học phước sơn hai lại lươn chuyển sang đảo dạy học

năm học này có một sự đổi mới là ngoài ba giáo viên chủ nhiệm
hàng tuần giáo viên bộ môn tiếng anh và tin học đều sang giảng dạy ở xóm đảo

các em học sinh mà học môn tin học

Dạy. Cứ mỗi năm một lần, các thầy giáo cô giáo của trường tiểu học Phước Sơn 2 lại luân chuyển sang đảo dạy học. Học sinh ở bên đây thì nói chung là ngoan, hiền, nhưng mà ít quậy phá hơn là bên kia. Bên kia thì rất là năng động. Học trò ở đây là rất là mến cô, thầy cô giáo qua thì dạy một năm thì tình cảm nó như là gắn bó, như là chị em hoặc là cô cháu hoặc là cha mẹ vậy á. Điểm trường Cồn.
để dạy cho em trực tiếp tại điểm lẻ hai chứ không để em như kiểu như kia
Trong không khí vui tươi của những ngày đầu năm học mới.
Mỗi em học sinh đều thêm hứng khởi khi nhận được phần thưởng động viên.
Dụng cụ học tập từ.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
Từ một xóm chài nhỏ bé nằm biệt lập.
Giờ đây, với học thức của mình.
Tương lai của các em đã có thể vươn xa cùng bạn bè khắp cả nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm phối hợp với Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng thành phố.
Triển khai nhiều biện pháp đẩy mạnh hoạt động đưa đón học sinh bằng xe buýt.
tính đến hết tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 37.375 học sinh.
Từ 134 trường học tham gia vận chuyển bằng xe buýt để đưa đón học sinh đi học.
Tuy nhiên, con số trên chỉ chiếm khoảng 5% trên tổng số học sinh trên địa bàn của thành phố.
Với mục tiêu đến năm hai nghìn.
Toàn thành phố sẽ có từ 15 đến 20% học sinh được đưa đón bằng xe buýt.
Đây là biện pháp được Thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Đề nghị là các hiệu trưởng các trường.
Là phải.
Liên hệ với cơ quan địa phương.
Đặc biệt là cơ quan an ninh.
Để có cái là hỗ trợ để cho các cháu về ra về.
Cái thứ hai nữa thì mở cửa trường cho phụ huynh.
Khi mà đón con á, chạy vào sân trường.
Để hạn chế cái ùn tắc giao thông trước cổng trường.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành triển khai thẻ thông minh.
Cho các học sinh tại trường học trên địa bàn thành phố.
dự kiến đến tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Thành phố sẽ phát hành 300.000 thẻ miễn phí cho học sinh.
Cùng với việc tối ưu hóa thuận lợi cho học sinh đi xe buýt.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng sẽ tiến hành.
Cải thiện cơ sở hạ tầng giao thông.
Để phù hợp với việc đưa đón học sinh.
Khuyến khích học sinh đi lại bằng phương tiện công cộng này.
Hiện nay thì Sở Giao thông Vận tải chúng tôi.
Cũng đang tập trung đầu tư cải tạo.
Các hệ thống trạm dừng nhà chờ xe buýt.
Trong đó là gắn với việc rà soát.
Để cải tạo các hệ thống trạm dừng nhà chờ.
Thuận lợi cho trường học.
Cũng như các điểm dừng đỗ.
Rước đón học sinh, cho đưa rước học sinh sinh viên.
Tại các khu vực đông dân cư.
Thứ hai nữa là về phương tiện.
Thì chúng tôi cũng đang xây dựng một cái chuẩn phương tiện.
Nhận diện riêng cho xe đưa rước học sinh sinh viên.
Việc triển khai đưa đón học sinh bằng xe buýt.
Được đánh giá là giải pháp thiết thực và trọng tâm.
Để giảm thiểu áp lực cho cơ sở hạ tầng giao thông đô thị.
Ô nhiễm môi trường và hạn chế tai nạn giao thông.
Hiện nay Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đang tập trung đầu tư cải tạo các hệ thống trạm dừng.
Nhà chờ, đặc biệt tại các khu vực trường học.
Để đưa đón học sinh, sinh viên.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Bão số 9 tiến vào Biển Đông.
Quản lý rác thải toàn cầu và các vấn đề từ ô nhiễm nhựa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Cho đến 21 giờ ngày 6 tháng 9.
Bão Guchon đã đi vào vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 9 trong năm 2015.
Trong thời gian vừa qua, bão số 9 di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Vào hồi 19 h tối ngày 6 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc.

Cách tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 370 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km trên giờ.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 h ngày bảy tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 24,8 độ vĩ Bắc.

Trên vùng bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Trong đêm ngày 6 tháng 9 và sáng sớm ngày bảy tháng 9.
Vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong 12 giờ tới, vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Là phía bắc vĩ tuyến 20,0 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 117 độ kinh đông.
Cấp rủi ro thiên tai là cấp 3.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 9.
Vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 26,5 độ Vĩ Bắc.

Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Dưới 40 km trên giờ.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén.
Nên từ chiều tối và đêm ngày 6 tháng 9.
Các tỉnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông diện rộng.
Vùng núi có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội trong đêm ngày mùng 6.
Có khả năng mưa, mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống lụt bão năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai công tác phòng chống lụt bão năm hai nghìn.
Hồ chứa nước thủy lợi Phú Ninh.
Hồ chứa nước Phú Ninh là công trình thủy lợi.
Lớn nhất tỉnh Quảng Nam.
Và là một trong sáu công trình thủy lợi quan trọng cấp quốc gia.
Do vậy, công tác bảo vệ công trình hồ chứa.
Luôn được địa phương này quan tâm và đề ra phương án ứng cứu.
Năm 2016 có 5 đợt mưa lớn xảy ra.
Tại khu vực công trình hồ chứa nước Phú Ninh.
Và đã thực hiện 4 đợt xả lũ.
Trong mỗi đợt đều có thông báo đến từng địa phương.
Nằm trong phạm vi xả lũ ít nhất trước 24 tiếng.
Nên việc xả lũ không ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt.
Của nhân dân trong vùng hạ du.
Theo nhận định, tình hình thủy văn mùa lũ năm hai nghìn.
Trên các sông Quảng Nam, khả năng lũ xuất hiện đầu tiên.
Vào cuối tháng 9 và đợt cuối cùng vào giữa tháng 12.
Do vậy, trong tháng 7 năm hai nghìn.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão Hồ Phú Ninh.
Phối hợp với công ty thủy lợi Quảng Nam.
Đã lập phương án phòng chống lụt bão hồ Phú Ninh năm 2000.
Đồng thời tiến hành kiểm tra đánh giá thực trạng.
Toàn bộ công trình đầu mối hồ chứa nước Phú Ninh.
Chủ động duy tu bảo dưỡng sửa chữa.
Tất cả những tồn tại, khuyết tật của công trình.
Đến nay, hệ thống công trình đầu mối hồ chứa nước Phú Ninh.
Đã sẵn sàng đón lũ năm hai nghìn.
Xả chất thải nhựa xuống đại dương.
Là một vấn đề nổi cộm đang được cộng đồng thế giới.
Quan tâm và công nhận rộng rãi.
Nó đã trở thành vấn đề được đem ra thảo luận chính sách.
Tại Ủy ban Đại dương Toàn cầu.
Làm chứng cứ tại Quốc hội Mỹ, hội nghị G7, G20.
Và chương trình môi trường của Liên Hợp Quốc.
Phản ánh dưới đây ghi nhận thực trạng.
Và một số giải pháp được đề xuất.
Nhằm giải quyết vấn đề này.
Mới đây tại hội thảo.
Chất thải nhựa trong đại dương của chúng ta.
Liệu chúng ta có thể cùng chung tay?
Giải quyết vấn đề toàn cầu này.
Diễn ra tại Hà Nội.
Diễn giả tiến sĩ Jenna Jambeck.
Giám đốc Trung tâm Quản lý vòng quay của rác thải.
Đại học Georgia của Hoa Kỳ cho rằng.
Chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát.
Và giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Nhờ các giải pháp kết hợp.
Từ chính phủ, người dân.
Và các nhà máy sử dụng nguyên liệu.
Tái chế trong sản xuất.
Tôi cho rằng không chỉ có chính phủ.
Là nhân tố kiểm soát.
Và giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Mà cần có sự chung tay của cả người dân.
Và những nhà máy.
Mỗi một nhân tố sẽ có một vị trí.
Một vai trò khác nhau.
Và có thể cùng hỗ trợ nhau.
Để giải quyết vấn đề này.
Các số liệu đưa ra cho thấy.
Hàng năm, lượng rác thải.
Từ chất thải nhựa ra môi trường.
Đã tăng lên gấp nhiều lần.
Khi tăng ở mức 2 triệu tấn.
Vào năm 1950.
Lên con số 8,3 tỷ tấn.
Vào năm 2013.
và được dự đoán sẽ tăng lên 34 tỷ tấn.
vào năm 2050.
Để kiểm soát lượng chất thải nhựa ra môi trường.
Công ước về chất thải nhựa siêu nhỏ.
Ra môi trường nước vào năm 2015.
Đã quy định đến tháng 7 năm 2017.
Chấm dứt việc sản xuất.
Và đến năm 2018.
Sẽ chấm dứt hoàn toàn hoạt động.
Mua bán các hạt nhựa siêu nhỏ.
Nhiều quốc gia đã và đang nỗ lực.
Bằng nhiều biện pháp và công nghệ.
Để giúp giảm thiểu và tái chế.
Rác thải nhựa ra môi trường.
Tuy nhiên, cách thu gom rác thải.
Gặp phải các vấn đề khác.
Về ô nhiễm môi trường.
Trong khi xử lý tái chế nhựa.
Chất thải nhựa là chất.
Mà không thể phân hủy được.
Nên là quy trình xử lý rác thải.
Thì thường là người ta sẽ phân biệt.
Chất thải nhựa ra ngoài.
Rồi người ta sẽ xử lý.
Những chất thải còn lại.
Ở Việt Nam á, thì hiện tại cái.
Chất thải này vẫn chưa được phân loại.
Mà ta thường cho vào xử lý luôn.
Thì cái này, cái khí thải mà nó thải ra.
Rất ảnh hưởng đến môi trường của mình.
Nếu như chúng ta phải nghĩ cách.
Thiết kế sản phẩm thế nào.
Và sử dụng chúng như thế nào.
Sử dụng công nghệ gì?
Thì hãy suy nghĩ đơn giản hơn.
Tại sao chúng ta phải làm ra?
Nhiều sản phẩm mới.
Trong khi có thể có vật liệu thay thế.
Và có thể tái chế chúng.
Một cách tốt hơn.
Các nghiên cứu cho thấy.
Với việc sử dụng hợp lý.
Các sản phẩm từ nhựa.
Kết hợp với các nhà máy.
Sản xuất cân đối trong việc sử dụng.
Chất liệu nhựa khác nhau.
Cho các kích thước sản phẩm nhựa khác nhau.
Thì việc tái chế sản phẩm nhựa.
Có thể đạt tới 70 lần tái sử dụng.
Và cách bền vững nhất để kiểm soát.
Được rác thải nhựa ra môi trường.
Đó chính là việc phân loại.
Và tái sử dụng chúng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa tổ chức họp báo thường kỳ tháng 8.
Qua những hoạt động của ngành nông nghiệp.
Tháng qua, đại diện Bộ Nông nghiệp.
Nhận định mục tiêu tăng trưởng 3.
Của ngành.
Trong năm 2017 là khả thi.
Tám tháng vừa qua.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Ước đạt 23,7 tỷ usd.
Tăng 13,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, thủy sản có dấu hiệu.
Tăng trưởng và xuất khẩu khả quan.
Riêng giá trị xuất khẩu của thủy sản.
Đạt 5,1 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 18,1% so với cùng kỳ.
Dự kiến, kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Năm nay sẽ đạt.
tỷ usd, tăng hơn 1 tỷ.
So với năm hai nghìn mười tám.
Bên cạnh đó, việc xuất khẩu các mặt hàng.
Chăn nuôi vào thị trường mới.
Đang có dấu hiệu mở rộng.
Sáng ngày 9 tháng 9 tới.
Tại Long An.
Chính thức là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Sẽ chủ trì.
Và cũng dưới sự lãnh đạo chứng kiến.
Của lãnh đạo chính phủ.
Sẽ tổ chức.
Cái lễ xuất khẩu lô gà đầu tiên.
Sang thị trường Nhật Bản.
Và đây là một cái sự kiện rất là quan trọng.
Với ngành chăn nuôi nói chung.
Và đặc biệt.
Trong cái công tác đẩy mạnh xuất khẩu.
Vào những thị trường bậc cao.
Cũng tại buổi họp báo.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã cung cấp thông tin về việc sửa chữa.
Khắc phục 18 tàu cá.
Được đóng theo Nghị định 67.
Cho ngư dân nhưng bị hư hỏng.
Ngay khi đưa vào sử dụng.
Mà hiện dư luận đang quan tâm.
Theo đó, phía Tổng cục Thủy sản.
Đã thành lập đoàn công tác kiểm tra làm rõ.
Đồng thời yêu cầu.
Hai doanh nghiệp có liên quan.
Là công ty đóng tàu Nam Triệu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương.
Khẩn trương khắc phục sự cố.
Dự kiến 11 trên 13 tàu.
Thuộc công ty đóng tàu Nam Triệu.
Sẽ cố gắng hạ thủy vào cuối tháng 9.
Còn 5 tàu thuộc công ty Đại Nguyên Dương.
Sáng ngày bảy tháng 9.
Công ty sẽ có cuộc họp bàn.
Với ngư dân để đưa ra biện pháp giải quyết.
Tình trạng lao động sau khi hết.
Thời hạn hợp đồng nhưng vẫn bỏ trốn.
Ở nước ngoài đã và đang làm ảnh hưởng.
Đến hoạt động xuất khẩu lao động chính thống.
Của nước ta.
Tại Hàn Quốc hiện đã có gần 1.000 lao động Hà Tĩnh.
Cư trú và làm việc bất hợp pháp.
Trên thực tế đã có rất nhiều rủi ro.
Đến với những lao động chui.
Thế nhưng vì lợi ích trước mắt.
Một số người lao động đã bất chấp những rủi ro này.
Hà Tĩnh là một trong những địa phương.
Có số lượng xuất khẩu lao động.
Sang Hàn Quốc lớn nhất cả nước.
Và đây cũng chính là địa phương.
Có lượng lao động bỏ trốn.
Và cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc nhiều nhất.
Thực trạng này đã ảnh hưởng đến quyền lợi.
Của những người xuất khẩu lao động hợp pháp. Lao động bất hợp pháp phải có cái rủi ro rất là cao. Thứ nhất là họ có thể là bị bắt khi mà.

Bảy huyện ở Hà Tĩnh.
Nằm trong nhóm các địa phương.
Có nguy cơ cao bị đình chỉ tham gia xuất khẩu lao động.
Ở tất cả các ngành nghề.
Mà doanh nghiệp Hàn Quốc tuyển dụng.
Chúng tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Nếu như mà số lượng lao động bất hợp pháp mà.
Thì rõ ràng là ảnh hưởng đến.
Số lượng lao động ta có thể.
Giảm đi nhiều.
Và cũng không loại trừ cái việc.
Phía Hàn Quốc tạm dừng hoàn toàn.
Đưa lao động ta đi Hàn Quốc.
Để kéo giảm số lao động cư trú.
Bất hợp pháp tại Hàn Quốc.
Tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức tuyên truyền.
Vận động được hơn 1.000 lao động.
Bất hợp pháp về nước.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận không nhỏ.
Người lao động đang cố tình chấp nhận.
Rủi ro với cuộc sống luồn lách.
Ngoài vòng pháp luật.
Đối với con em đã trốn ra.
Ngoài bất hợp pháp rồi.
Thì khi phối hợp với gia đình.
Thì có những gia đình sẵn sàng phối hợp.
Nhưng mà có những gia đình.
Thì họ phối hợp nhưng mà cũng chưa tự nguyện.
Và thì để dẫn đến là cái công tác vận động.
Để tự giác thì rất là khó.
Mỗi năm người lao động ở Hàn Quốc.
Gửi tiền về nước trên 700 triệu đô la Mỹ.
Nếu thị trường Hàn Quốc bị tạm ngưng.
Sẽ thiệt thòi rất lớn.
Cho những người lao động hợp pháp.
Thực trạng này cũng sẽ gây ảnh hưởng.
Tới khoảng 50.000 lao động đã học tiếng Hàn.
Và đang chờ xuất cảnh.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ sẽ không rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Những lo ngại về việc bãi bỏ chính sách nhập cư DACA tại Mỹ.
Tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley tuyên bố.
Mỹ sẽ không rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Được các cường quốc và Iran ký kết năm hai nghìn một.
Ngay cả khi Tổng thống Donald Trump tuyên bố.
Trước Quốc hội Mỹ rằng.
Iran vi phạm văn kiện này.
Đại sứ Haley nhấn mạnh.
Nếu Tổng thống Donald Trump.
Không chấp nhận sự tuân thủ của Iran.
Điều đó không có nghĩa là Mỹ sẽ rút khỏi.
Thỏa thuận hạt nhân mà Tehran đã ký.
Với nhóm P5+1 cách đây 2 năm.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo.
Các điều khoản của thỏa thuận.
Sẽ hết hiệu lực sau 10 năm.
Tức là sau thời gian này, Iran có quyền.
Nối lại các chương trình nghiên cứu phát triển vũ khí của mình.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc quân đội Iran.
Có thể sở hữu công nghệ tên lửa tiên tiến.
Theo luật pháp Mỹ.
Cứ mỗi 90 ngày, Bộ Ngoại giao nước này.
Lại phải chứng thực với Quốc hội.
Về việc tuân thủ thỏa thuận của Iran.
Không nằm ngoài dự đoán.
Ngay sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Quyết định bãi bỏ chương trình tạm hoãn.
Trục xuất những người nhập cư bất hợp pháp.
Vào Mỹ từ khi còn nhỏ.
Hay còn gọi là DACA.
Quyết định này đã vấp phải nhiều.
Ý kiến phản đối trong và ngoài nước.
Đặc biệt là từ các nước khu vực Mỹ Latin.
Những nước có số lượng lớn công dân.
Thuộc diện được DACA bảo trợ.
Rất nhiều người đã tập trung biểu tình.
Trước cửa tòa cao ốc Trump Towers.
Ở thành phố New York.
Và trên đường phố Los Angeles.
Với nhiều biểu ngữ phản đối quyết định mới của Tổng thống.
Về chính sách trục xuất người nhập cư.
Đã đến Mỹ từ khi còn nhỏ.
Tôi cảm thấy bất lực.
Bởi tôi cảm thấy mình là một người Mỹ.
Như bao người khác. Và giờ Tổng thống nói rằng.
Tôi tới đây để cướp đi việc làm và các cơ hội của công dân Mỹ.
Tôi cảm thấy như bị phản bội.
Chính quyền Mexico cũng bày tỏ quan ngại.
Về các tác động tiêu cực từ chính sách mới này.
Còn cựu Tổng thống Mỹ.
Barack Obama tuyên bố quyết định.
Xóa sổ một chương trình nhằm bảo vệ.
Những người nhập cư bất hợp pháp tới Mỹ.
Từ khi còn nhỏ khỏi bị trục xuất.
Là tàn nhẫn và sai trái.
Tổng trưởng lý bang California và Massachusetts.
Tuyên bố sẽ nộp đơn kiện chính phủ.
Đây là những bang có số lượng lớn.
Người nhập cư trái phép theo hình thức này.
Các ý kiến phản đối cũng vang lên.
Khắp thung lũng Silicon.
Với các doanh nghiệp công nghệ hàng đầu thế giới.
Tuyển dụng nhiều người thuộc diện.
Được hưởng ưu tiên từ DACA.
Chương trình DACA được thông qua.
Theo sắc lệnh hành chính năm hai nghìn.
Của Tổng thống Obama.
Nhằm bảo vệ gần 800.000 thanh niên.
Chương trình này cho phép những người nhập cư.
Dưới 31 tuổi đến Mỹ từ khi còn nhỏ.
Có thể nộp đơn xin hoãn trục xuất.
Có nghĩa là chính phủ.
Sẽ không trục xuất họ trong 2 năm.
Và cho họ cơ hội việc làm hợp pháp ở Mỹ.
Tuy nhiên, chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Cho rằng chương trình này đã cướp đi.
Việc làm và cơ hội phát triển.
Của các công dân Mỹ.
Tòa án Tư pháp châu Âu vừa bác.
Khiếu nại của Hungary và Slovakia.
Về kế hoạch phân bổ hạn ngạch.
Người di cư giữa các nước.
Thuộc Liên minh châu Âu EU.
Theo tuyên bố chính thức.
Của Tòa án Tư pháp châu Âu.
Những hành động của Slovakia và Hungary.
Chống lại cơ chế tạm thời về việc.
Tái bố trí bắt buộc.
Đối với những người tị nạn.
Phản ứng sau phán quyết của tòa.
Thủ tướng Slovakia Robert Fico cho biết.
Nước này sẽ không thay đổi quan điểm.
Đối với cơ chế phân bổ hạn ngạch.
Người di cư và sẽ tiếp tục đấu tranh.
Trong vấn đề này.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Hungary.
Peter Szijjarto chỉ trích quyết định.
Của Tòa Tư pháp EU đe dọa đến an ninh.
Và tương lai của châu Âu.
Eu đã thông qua chương trình.
Phân bổ hạn ngạch người di cư.
Với mục tiêu tái định cư cho
Nhưng mục tiêu này đến nay vẫn chưa thể hoàn thành.
Do vấp phải một loạt trở ngại.
Trong đó có sự phản đối của một số nước Đông Âu.
Anh sẽ tiếp tục chính sách.
Di cư cân bằng khi rời khỏi.
Liên minh châu Âu EU.
Với việc tìm cách thu hút các công nhân.
Có tay nghề cao nhưng đồng thời.
Giảm tổng số công nhân lao động nước ngoài.
Chính phủ Anh sẽ trình bày.
Các đề xuất cụ thể về vấn đề.
Chính sách với lao động nhập cư.
Vào cuối năm hai nghìn.
Tuy nhiên, chủ trương vẫn là ưu tiên.
Thu hút những người có tay nghề cao.
Những người muốn tới và đóng góp vào xã hội Anh.
Chính phủ cũng sẽ đảm bảo rằng.
Các công ty Anh sẵn sàng đào tạo.
Các công nhân có khả năng.
Qua đó, người dân Anh có thể thấy.
Tình trạng di cư được kiểm soát.
Một cách phù hợp chứ không phải chấm dứt.
Chi tiết kế hoạch giảm số công nhân EU.
Tay nghề thấp tới Anh sẽ được công bố.
Sau khi nước này rời EU.
trong năm hai nghìn mười chín
Chính phủ Australia vừa công bố báo cáo.
Cho biết chi tiêu của du khách nước ngoài.
Tới nước này trong năm tài chính 2000.
Lần đầu tiên đạt mức kỷ lục.

Tương đương 32,5 tỷ usd.
Tăng 7% so với năm trước.
Theo báo cáo, tất cả các bang.
Vào vùng lãnh thổ của Australia.
Đều được hưởng lợi từ sự gia tăng khách du lịch.
Du khách Trung Quốc đóng góp nhiều nhất.
Cho nền kinh tế Australia.
Với 1,2 triệu lượt khách.
Và tổng số tiền chi tiêu là
Tỷ đô la Australia.
Cùng với Trung Quốc.
Du khách đến từ Mỹ cũng chiếm số lượng lớn.
Với 706.000 lượt khách.
Trong năm qua.
Và tổng số tiền chi tiêu là ba.
Tỷ đô la Australia.
Trong vòng 4 năm qua.
Du khách Mỹ tăng 54.
Và chi tiêu của nhóm này tăng 53.
Là nơi du khách nước ngoài chi tiêu nhiều nhất.
Tiếp theo là hai bang Victoria và Queensland.
Trong chủ trương tiếp tục thúc đẩy.
Thị trường du lịch.
Chính phủ Australia sẽ tiếp tục tăng.
Ngân sách cho ngành này.
Các nhà thiên văn học Nhật Bản.
Vừa phát hiện hố đen siêu lớn.
Ẩn mình trong đám mây khí độc.
Ở dải ngân hà.
Đường kính 1,4 nghìn tỷ km.
Và trọng lượng gấp 100.000 lần mặt trời.
Nếu phát hiện được xác nhận.
Đây sẽ là hố đen lớn thứ hai.
Trong dải ngân hà.
Sau siêu hố đen Sagittarius A.
Ở chính giữa thiên hà này.
Quan sát từ kính viễn vọng cho thấy.
Các phân tử trong đám mây hình elip.
Cách trung tâm dải ngân hà.
hai trăm linh năm ánh sáng
Và rộng 150 tỷ km.
Bị lực hấp dẫn rất mạnh.
Kéo theo chuyển động tròn.
Đây là lần đầu tiên giới nghiên cứu.
Phát hiện một ứng cử viên hố đen.
Có khối lượng trung gian ở dải ngân hà.
Dự đoán hố đen mới phát hiện.
Sẽ bị hút về phía Sagittarius A.
Và sát nhập với nó.
Khiến hố đen siêu lớn.
Càng đổ sộ hơn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn.
Một ngày may mắn và tốt lành.